Tại Hà Nội, Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam phối hợp với Trung ương Hội Doanh nhân trẻ Việt Nam.
Tổ chức lễ trao giải danh hiệu Doanh nhân trẻ xuất sắc năm 2017, đến dự có đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương cùng đại diện các bộ ban ngành trung ương và địa phương.
năm hai nghìn mười bảy là năm thứ ba chương trình bình chọn và trao danh hiệu doanh nhân trẻ khởi nghiệp xuất sắc hai nghìn mười chín
Từ hàng trăm hồ sơ, ban tổ chức đã chọn ra những doanh nhân trẻ xuất sắc, đồng thời cũng bình chọn được 10 doanh nhân trẻ xuất sắc năm 2015.
Các doanh nhân trẻ khởi nghiệp xuất sắc đã tạo ra doanh thu gần 3.500 tỷ đồng, lợi nhuận đạt 191 tỷ đồng và giải quyết việc làm cho gần 7.000 lao động.
Chương trình là hoạt động hưởng ứng nghị quyết 09 của Bộ Chính trị nhằm phát huy vị trí, vai trò của đội ngũ doanh nhân, doanh nghiệp.
Lễ trao danh hiệu doanh nhân trẻ khởi nghiệp xuất sắc 2017 cũng là dịp ghi nhận, động viên và biểu dương những doanh nhân trẻ khởi nghiệp tiêu biểu xuất sắc của Việt Nam.
Đã nỗ lực không mệt mỏi trong hoạt động sản xuất, kinh doanh xây dựng và phát triển doanh nghiệp giai đoạn đầy khó khăn thách thức vừa qua.